Kính thưa quý vị, những ảnh hưởng nặng nề bởi dịch Covid-19 trong 2 năm vừa qua.
Còn đang để lại không ít khó khăn tới người dân, đặc biệt là các công nhân, người lao động nghèo.
Và từ đầu năm tới nay thì giá xăng dầu lại liên tục tăng, đã kéo theo hàng loạt các mặt hàng.
Nhu yếu phẩm cũng như là biến động khiến cho nhiều người lao động không chỉ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Gặp phải nhiều khó khăn trong cuộc sống và sinh hoạt.